Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, đến nay đã tiếp nhận báo cáo xác nhận về hơn 5.300 ca mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Thông qua các kết quả xét nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Đáng chú ý có tới 85% trong số này là các trường hợp tại châu Âu.
Trong 6 tháng đầu năm, WHO đã ghi nhận tổng cộng 5.322 ca mắc bệnh đậu mùa khỉ và 1 ca tử vong.
Chỉ trong 8 ngày từ 22 đến 30 tháng 6, số ca bệnh mới đã tăng 56%.
Tính đến nay, tổng cộng 53 quốc gia trên thế giới đã xác nhận có các ca mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Số ca mắc là ở châu Âu, tiếp theo là khu vực Trung Phi, châu Mỹ, phía đông Địa Trung Hải và Thái Bình Dương. There is no specific vaccine for monkeypox.
Hiện WHO vẫn yêu cầu các quốc gia đặc biệt chú ý tới các ca mắc đậu mùa khỉ nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.